Chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh Sức khỏe Đời Sống.
Thưa quý vị, theo thông tin mới nhất từ Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, thành phố sẽ không xét nghiệm định kỳ quy mô toàn dân trên địa bàn phường, xã, thị trấn hoặc cả quận, huyện.
Vậy cụ thể, những đối tượng nào cần xét nghiệm định kỳ COVID-19? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Mới đây, Sở Y tế tp hcm cho biết đã có văn bản gửi các quận huyện về việc hướng dẫn tạm thời thực hiện công tác xét nghiệm covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Theo Sở Y tế, việc hướng dẫn tạm thời xét nghiệm COVID-19 mới này nhằm kiểm soát dịch hiệu quả, phù hợp với yêu cầu giai đoạn hiện nay theo phương châm.
Thích ứng an toàn, linh hoạt của chính phủ, tạo điều kiện phục hồi phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Cụ thể, sở này cho biết không thực hiện xét nghiệm định kỳ với quy mô toàn dân trên địa bàn phường, xã, thị trấn hoặc cả quận huyện.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh trong 6 tháng, chỉ xét nghiệm khi có triệu chứng nghi ngờ hoặc khi cần điều tra dịch tễ.
Người đến từ địa bàn có dịch cấp độ 4 hoặc người thuộc diện phải cách ly y tế theo quy định.
Bên cạnh đó, các địa phương thực hiện xét nghiệm giám sát đối với các khu vực nguy cơ, nhóm nguy cơ trên địa bàn dân cư theo kế hoạch giám sát định kỳ.
Ngẫu nhiên của ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương.
Cụ thể, khu vực nguy cơ bao gồm chợ đầu mối, chợ truyền thống, bến xe, siêu thị, cơ sở bảo trợ xã hội.
Ngoài ra thì tùy tình hình thực tế mà ban chỉ đạo phòng chống dịch của quận huyện có thể bổ sung thêm các khu vực nguy cơ trên địa bàn.
Nhóm nguy cơ gồm các tiểu thương, nhân viên bán hàng, nhân viên bán vé, nhân viên bảo vệ, người lái xe mô tô chở khách, xe ôm, người giao hàng, shipper.
Các đối tượng trên được cho xét nghiệm định kỳ hàng tháng bằng phương pháp xét nghiệm RT-PCR mẫu gộp 10.
Tỷ lệ lấy mẫu xét nghiệm tương ứng theo cấp độ dịch, tính theo cấp độ dịch của phường, xã, thị trấn.
Xét nghiệm 10% đối tượng ở địa phương cấp độ 1, 20% đối với địa phương cấp độ 2 và cấp độ 3 là 30.
Ngoài ra thì Sở Y tế cũng yêu cầu các địa phương thực hiện xét nghiệm các hộ gia đình trong khu vực cần điều tra dịch tễ.
Theo quy trình xử lý f tại cộng đồng đã được ban hành.
Tất cả F1 trong cùng hộ gia đình và người sống trong phạm vi ổ dịch không phân biệt tiền sử có tiêm chủng.
Hay là tiền sử mắc bệnh covid mười chín phải được test nhanh.
Người dân tự làm hoặc nhân viên làm nếu người dân không tự làm được.
Theo hướng dẫn mới của Bộ Y tế, các địa phương cần tăng cường kiểm soát những người có nguy cơ lây nhiễm cao.
Đến từ vùng có dịch, nhưng không yêu cầu người dân phải trình kết quả xét nghiệm khi vào địa bàn tỉnh, thành phố.
Theo đó, Bộ Y tế đề nghị các bộ, ngành và ubnd các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo tăng cường giám sát, xét nghiệm những người có nguy cơ cao đến từ địa bàn.
Các địa phương chủ động xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp rt pcr hoặc kháng nguyên nhanh.
Nhưng không đưa ra yêu cầu người dân phải trình kết quả xét nghiệm khi vào địa bàn tỉnh, thành phố.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh, dịch vụ, trung tâm thương mại, siêu thị, công sở.
Tự tổ chức xét nghiệm sars cov hai cho người lao động, gồm xét nghiệm khi bắt đầu sản xuất trở lại.
Khi có một trong các triệu chứng như là sốt, ho, mệt mỏi, đau họng, mất vị giác và khứu giác, khó thở.
Có yếu tố dịch tễ và xét nghiệm ngẫu nhiên người có nguy cơ lây nhiễm cao.
Phương pháp thực hiện là gộp mẫu khi xét nghiệm định kỳ, sàng lọc thực hiện xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Gộp 3 đến 5 mẫu hoặc xét nghiệm rt pcr gộp 10.
Đến 20. Dựa trên tình hình thực tế của các cơ sở lao động trên địa bàn, địa phương quyết định cụ thể.
Theo từng cấp độ dịch về tần suất, tỷ lệ xét nghiệm ngẫu nhiên cho người lao động.
Cùng phương án tổ chức lưu trú tập trung, cách ly và tổ chức sản xuất khi có dịch tại đó.
Những người đã tiêm đủ liều vaccine ngừa covid mười chín, tức là có thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương.
Phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Những người này phải thực hiện thông điệp 5K, thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất.
Và báo cơ quan y tế nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như là ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Người tiêm chưa đủ liều vaccine ngừa covid mười chín, tức là có thẻ vàng trên sổ sức khỏe điện tử.
hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng của cơ quan thẩm quyền cấp phải cách ly tại nhà.
Nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Những người này tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Thực hiện thông điệp 5K.
Xét nghiệm SARS cov 2 vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy kể từ ngày về địa phương.
Những người chưa được tiêm vaccine phải cách ly 14 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo, thực hiện thông điệp 5K.
Xét nghiệm SARS cov 2 vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy và ngày thứ 14 kể từ ngày về địa phương.
Với người đã tiêm vaccine ngừa covid mười chín hoặc khỏi bệnh tại nước ngoài.
Việc kiểm tra và công nhận giấy chứng nhận tiêm chủng, giấy chứng nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Hoặc các giấy tờ tương đương khác.
Sẽ thực hiện theo hướng.
đây là hướng dẫn của bộ ngoại giao
Để kiểm soát số ca nhiễm có xu hướng tăng trở lại.
Đại diện Sở Y tế tp hcm cho biết.
Hiện nay, thành phố tổ chức giám sát xét nghiệm kịp thời F.
Không để dịch lan rộng, không để ảnh hưởng sinh hoạt người dân.
Bên cạnh đó, ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch UBND tp hcm cho biết.
Thành phố đang lên kế hoạch triển khai xét nghiệm với quy mô mẫu rộng.
Nhằm đánh giá tình hình sát thực tế.
Hơn, việc xét nghiệm này cần đảm bảo hai yếu tố là quy mô mẫu.
Và cơ cấu xét nghiệm sao cho chúng để mẫu xét nghiệm có độ tin cậy cao.
Cụ thể, thành phố Hồ Chí Minh dự định xét nghiệm với tỷ lệ 4 trên 1.000 dân.
Theo tính toán, với 10 triệu dân.
Thì mỗi ngày thành phố phải xét nghiệm ít nhất khoảng 6 mẫu.
Hiện tp hcm đang ở cấp độ 2 của dịch covid mười chín.
Ở cấp quận huyện, hai địa phương thuộc cấp độ 3, vùng cam.
Đó là huyện Nhà Bè, huyện Cần Giờ, 7 địa phương ở cấp độ 2.
Quận 3, quận 10, quận 12, quận Bình Tân, quận Bình Thạnh.
Huyện Bình Chánh, huyện Hóc Môn. 13 địa phương ở cấp độ.
Ở cấp xã phường, thành phố hiện có 197 xã phường đạt cấp độ 1.
Hai xã phường ở cấp độ 2, 13 địa phương ở cấp độ 3.
Theo báo cáo ban đầu, xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Là xã duy nhất của tp hcm ở cấp độ 4.
Sở Y tế đã ngay lập tức tổ chức đoàn giám sát.
Tại Nhà Bè ghi nhận có sự nhầm lẫn khi địa phương.
Tính toán tỷ lệ nhiễm trên số dân của xã Phước Kiển.
Là 31 người, trong khi thực tế là 60.269 người.
Do đó xã Phước Kiển thuộc cấp độ 3.
Nhận định về tình hình dịch bệnh tại Nhà Bè và Cần Giờ.
Bác sĩ Nguyễn Hoài Nam cho biết.
Nhà Bè có khu công nghiệp Hiệp Phước và giáp với khu công nghiệp Long Hậu.
Thuộc tỉnh Long An nên có áp lực gia tăng số ca mắc mới.
Khi tổ chức xét nghiệm nhanh đã phát hiện nhiều công nhân.
Đang làm việc tại đây dương tính.
Vì các khu công nghiệp này chưa tổ chức được khu cách ly riêng.
Nên f được quản lý tại địa phương.
Việc này có thể gây ra ít nhiều khó khăn cho địa phương.
Tuy nhiên, mỗi quận huyện sẽ có mô hình phù hợp.
Như thành lập trung tâm cách ly hoặc các bệnh viện giã chiến.
sẽ tiếp nhận điều trị.
Nhận định về tình hình dịch của thành phố.
Ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín nhấn mạnh.
Ngày 1 tháng 11, thành phố chỉ có 4 địa phương cấp phường, xã, thị trấn ở cấp độ 3.
Nhưng sau một tuần đã tăng lên 13 địa phương.
Do đó, người dân thành phố cần phải hết sức nghiêm túc thực hiện 5K.
Và các quy định phòng chống dịch.
Ông Phạm Đức Hải cũng cho biết.
Căn cứ kế hoạch 3 năm một năm của Ủy ban nhân dân tp hcm.
Việc đi lại của người dân ở vùng cấp độ 3 không bị hạn chế.
Tuy nhiên, người dân cần phải tuân thủ các điều kiện về tiêm chủng.
Xét nghiệm, cách ly theo quy định.
Trước tình hình dịch COVID-19 diễn ra phức tạp tại tp hcm.
Sở Y tế thành phố cho biết sẽ duy trì và tăng cường thêm các trạm y tế lưu động.
Trong thời gian tới.
Khi tình hình căng thẳng, Thành phố Hồ Chí Minh có gần 550 trạm lưu động.
Với lực lượng chủ chốt là quân y.
Bên cạnh đó, 312 trạm y tế phường, xã phối hợp chăm sóc cho F0 tại nhà.
Tuần qua, Sở Y tế đã kích hoạt tiêm 40 trạm lưu động tại huyện Hóc Môn.
Đồng thời đề nghị huyện Nhà Bè thiết lập thêm trạm lưu động.
Chỉ có 7 trạm theo dõi cho 972 f tại nhà.
Thông tin về các gói thuốc đang cấp phát.
Bác sĩ Nguyễn Hoài Nam cho biết thành phố có khoảng 264.500 túi thuốc AB.
Đã cấp cho trung tâm y tế quận huyện 213 túi.
Hiện còn lại hơn 51 túi thuốc.
Tùy theo tình hình dịch bệnh, Sở Y tế sẽ tổ chức mua sắm thêm 100.000 túi.
Để đáp ứng yêu cầu.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế đã cấp cho tp hcm 50 túi thuốc C.
Thuốc kháng virus hiện đã cấp phát.
Còn 21.417 túi.
Bác sĩ Nam cho biết, theo đánh giá của các bác sĩ điều trị.
Thuốc có hiệu quả rất tốt sau 2 ba ngày sử dụng, giảm các triệu chứng cho F.
Về kế hoạch xét nghiệm, hiện thành phố đang thực hiện giám sát.
Để phát hiện kịp thời f, xử lý ổ dịch phù hợp.
Không để dịch lan rộng, ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Tại các khu dân cư, thành phố đang tổ chức xét nghiệm ngẫu nhiên.
Với các khu vực nguy cơ như là chợ, bến xe, siêu thị, cơ sở bảo trợ xã hội.
Xét nghiệm các hộ gia đình trong khu vực điều tra dịch tễ.
Theo quy trình xử lý f trong cộng đồng.
Tại các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Thực hiện xét nghiệm ngẫu nhiên với người lao động có nguy cơ cao.
Với tần suất tỷ lệ phụ thuộc với cấp độ dịch.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.